Lại rầm rộ trước giai đoạn cấm. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại sông Hồng, khu vực huyện Đan Phượng và Mê Linh, Hà Nội. Hàng chục tàu hút cát, thậm chí có cả tàu cuốc công suất lớn hoạt động suốt đêm. Tuy chỉ khai thác trong bóng tối.
Nhưng cả một góc sông Hồng ồn ào tiếng máy. Dọc khúc sông Hồng chạy từ xã Trung Hà, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc, xuôi xuống xã Chu Phan, huyện Mê Linh và xã Thọ An, huyện Đan Phượng, Hà Nội.

từ đây đến đây xa hết tầm đến đó cái tên

nói ra là phần đấy đây đó

Đại diện chính quyền địa phương cho biết.
Đoạn sông này là giáp ranh giữa ba huyện.
Mê Linh, Đan Phượng của Hà Nội và Yên Lạc của Vĩnh Phúc.
Nên việc quản lý gặp rất nhiều bất cập.
Chính quyền địa phương không thể kiểm soát lượng phương tiện của địa phương khác.
Hoạt động trên địa bàn của mình.
Nên việc kiểm tra, xua đuổi cũng rất khó khăn.
Hiện tại, phóng viên truyền hình nhân dân đã liên hệ cung cấp tư liệu.
Với chính quyền các huyện Đan Phượng, Mê Linh, Yên Lạc.
Và lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy Hà Nội.
Để tiến hành kiểm tra ngăn chặn.
Truyền hình Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin từ quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, thời gian qua các chính sách phát triển nhà ở xã hội.
Đã mang lại nhiều cơ hội sở hữu cho hàng trăm nghìn hộ gia đình thu nhập thấp.
Tại các thành phố lớn mua được nhà ở và trả góp vay mua nhà với lãi suất thấp.
Đây là sản phẩm mà xã hội có nhu cầu rất lớn.
Tuy nhiên hiện nay việc tiếp cận nhà ở xã hội đối với đối tượng này.
Đang rất khó khăn.
Có rất nhiều nguyên nhân, trong đó sự thiếu hụt về nguồn cung.
Gói hỗ trợ tài chính hạn chế đang là những rào cản.
Khiến nhà ở xã hội ngày càng xa tầm đối với những người thu nhập thấp.
Tại đô thị hiện nay.
Theo thống kê của Bộ Xây dựng, tính đến tháng 1 năm 2000.
Trên địa bàn cả nước đã hoàn thành 207 dự án nhà ở xã hội.
Quy mô xây dựng khoảng hơn 85.810 căn.
Riêng trong năm 2019, bộ này đã hoàn thành 9 dự án nhà ở xã hội.
dành cho người thu nhập thấp, quy mô khoảng bốn.
110 căn hộ.
Tuy nhiên, các thống kê cũng như điều tra cụ thể đã chỉ ra.
Nguồn cung về nhà ở xã hội đang không đáp ứng được nhu cầu.
Của các đối tượng được mua nhà ở xã hội.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Trong đó việc giá nhà ở xã hội đang ngày một tăng.
Nhiều nơi ngang bằng với nhà ở thương mại.
Vấn đề này xảy ra từ khi gói hỗ trợ tín dụng của nhà nước.
Hỗ trợ mua nhà dành cho người thu nhập thấp kết thúc.
Kéo theo đó thì các doanh nghiệp bất động sản không còn mặn mà.
Tư nhà ở xã hội, còn người thu nhập thấp không được tiếp cận.
Với nguồn vốn vay lãi suất thấp.
Với dân số đô thị chiếm hơn 30 triệu người.
Và tăng trưởng dân số đô thị dự kiến hàng năm khoảng 900.000 người.
Vấn đề nhà ở cho người dân tại các đô thị đang ngày càng cấp bách.
Trước bối cảnh hiện nay, cả người dân và nhà phát triển bất động sản.
Đều khó tiếp cận các cơ chế ưu đãi đối với nhà ở xã hội.
Trong đó việc chính phủ đã kết thúc gói hỗ trợ 30.000 tỷ.
Đã tác động rất lớn đến chương trình phát triển loại hình nhà ở này.
Để có thông tin rõ hơn, chúng tôi đã có cuộc trao đổi.
Với ông Nguyễn Văn Đính, Phó Chủ tịch Tổng Thư ký Hội môi giới.
Bất động sản Việt Nam về vấn đề này. Cảm ơn ông đã tham gia cuộc trò chuyện ngày hôm nay ạ. Thưa ông, hiện nay thì cái
Tiếp cận nhà xã hội đối với người dân, đặc biệt là người dân có thu nhập thấp hiện nay là rất khó khăn. Vậy thì theo ông cái nguyên nhân vì sao ạ? Nhóm đối tượng có nhu cầu sử dụng nhà ở giá rẻ, nhà ở xã hội có thể nói là một cái nhóm đối tượng lớn nhất trong các cái tập khách hàng của thị trường bất động sản. Chúng ta đang thấy một cái tình trạng là đang mất dần.
Các cái quỹ nhà, các cái phân khúc nhà ở giá rẻ, nhà ở xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh trong năm 2019 thì gần như biến mất.
Thành phố Hà Nội vẫn còn.
Nhưng cái tỷ trọng là không được phù hợp như các năm trước nữa.
Một vài nguyên nhân chính, nguyên nhân thứ nhất là hiện nay.
Nguồn hàng nhà ở xã hội là không có nhiều.
Thì thường là ở những vị trí không thích hợp.
Không phù hợp với nhu cầu sử dụng của họ.
Vừa qua thì chính phủ cũng đã kết thúc.
Cái gói 30.000 tỷ hỗ trợ người dân mua cái nhà ở xã hội.
Khi mà kết thúc cái gói này thì nó có tác động như thế nào?
Đến người mua cũng như là những nhà phát triển.
Bất động sản nhà ở xã hội hiện nay.
Ở gói 30.000 tỷ là chúng ta có chính sách hỗ trợ vốn.
Là ưu đãi với mức vốn thấp hơn.
Các cái vốn thông thường của vốn vay thương mại.
Thì rõ ràng như vậy.
Chủ đầu tư người ta mới có cái nhiệt huyết.
Để mà tập trung phát triển cái loại hình này.
Những dự án mới sau cái thời điểm.
Gói 30.000 tỷ kết thúc.
Thì chúng ta thấy gần như cực kỳ hiếm các dự án mới.
Đặc biệt là các đô thị lớn gần như không có.
Những cái khó khăn mà ông vừa chia sẻ hiện nay.
Thì có phải là dẫn đến một cái thực trạng.
Là cái nhu cầu người dân vẫn còn nhiều.
Nhưng mà cái quỹ căn nhà ở xã hội hiện nay.
Thì rất là khó bán không ạ?
Chúng ta thấy rằng là nếu.
Yếu tố đất đai mà được thực hiện trên những cái vị trí đẹp.
Vị trí vàng ở trong các đô thị.
Thì rõ ràng là rất khó.
Bởi vì giá ở những khu vực đó giá rất cao.
Và do vậy các nhà phát triển buộc phải đi tìm những cái vị trí giá rẻ.
Có đất giá rẻ.
Và đất giá rẻ thì chỉ có xa trung tâm thôi.
Hiện nay các nhà ở xã hội.
Tại các đô thị trong đó như.

Có nhiều vùng chưa phù hợp.
Với cái nhu cầu của những người có nhu cầu sử dụng nhà ở xã hội.
Dẫn đến việc là.
Mặc dù có.
Nhưng mà cũng vẫn ế.
Đối với hiệp hội thì đã có đề xuất như thế nào?
Trong cái việc là giải quyết cái vấn đề nhà ở xã hội này?
Chúng tôi thấy rằng.
Là nhà nước.
Rất cần thiết.
Thông qua cái hệ thống ngân hàng.
Để có thể là hỗ trợ.
Một cái.
Cho các ngân hàng.
Để họ tiếp cận.
Việc cấp vốn cho các nhà phát triển.
Với cái vốn thương mại.
Đang cho vay.
Và nếu nhà nước.
Cấp bù lãi suất cho họ.
Thì chúng tôi tính toán ra là.
Cứ 1.000 tỷ nhà nước hỗ trợ.
Cho các ngân hàng để bù lãi suất.
Thì xã hội.
Sẽ tạo ra được khoảng 25.000 tỷ.
Cái giá trị của nhà ở xã hội.
Và như vậy.
Thì rõ ràng là.
Chúng ta có thể nói là rất lợi.
Về phát triển kinh tế.
Phù hợp với các mục tiêu phát triển kinh tế.
Và đồng thời là tạo ra cái nguồn.
Nhà ở cho các cái đối tượng.
Chính sách và chúng ta.
Qua những việc đó để chúng ta góp phần là an sinh xã hội.
Xin cảm ơn ông đã tham gia cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Thưa quý vị, tại Hà Nội hiện đang trưng bày.
Chuyên đề chất liệu sơn mài Việt Nam mang tên.
Tháng trưng bày sơn mài Việt Nam.
Sự kiện được tổ chức kỷ lục Việt Nam.
Xác nhận kỷ lục triển lãm chuyên đề.
Các tác phẩm mỹ thuật sáng tác trên chất liệu sơn mài.
Truyền thống có nhiều tác giả tham gia nhất.
Khi giới thiệu tới công chúng.
Tác phẩm mỹ thuật sáng tác trên chất liệu sơn mài.
Đến từ 100 họa sĩ Việt Nam.
Qua nhiều thời kỳ.
Các tác phẩm trưng bày dịp này không chỉ đa dạng.
Về nội dung, chủ đề mà còn đa dạng.
Về hình thức thể hiện.
Với hoa, phụ nữ, phong cảnh bình yên.
niềm vui cuộc sống.
Trưng bày các tác phẩm trên chất liệu sơn mài.
Truyền thống lần này đã một lần nữa khẳng định chắc chắn.
Sự hiện diện đầy ý nghĩa.
Không chỉ về nét đặc trưng riêng.
Tính độc đáo mà còn cho thấy.
Sự khéo léo kiểm soát.
Kỳ công khi được trao vào bàn tay và khối óc.
Người họa sĩ.
Cái chất liệu sơn mài.
Nó là một chất liệu truyền thống của Việt Nam.
Đã được gìn giữ.
Phát triển, phát huy.
Qua rất nhiều cái thế hệ họa sĩ.
Từ thời kỳ Đông Dương.
Thời kỳ kháng chiến.
Đến các họa sĩ hiện đại.
Thông qua cái triển lãm lần này.
Nhà đấu giá người ta chọn muốn.
Tiếp tục phát huy, muốn cổ vũ.
Và tạo ra một không khí mới.
Trong những người đang sáng tác.
Và chúng tôi đã chọn.
Là một triển lãm đinh của năm.
Giới thiệu 100 tác phẩm.
100 họa sĩ các thời kỳ.
Hy vọng nó sẽ gây được một tiếng vang.
Và cổ vũ người làm nghề.
Tổ chức Kỷ lục Việt Nam.
Xác lập kỷ lục.
Triển lãm chuyên đề các tác phẩm mỹ thuật.
Sáng tác trên chất liệu sơn mài truyền thống.
Có nhiều tác giả tham gia nhất.
Đây là cơ hội giới thiệu với công chúng.
Trong nước và quốc tế.
Về nghệ thuật sơn mài độc đáo.
Chất liệu Việt do bàn tay họa sĩ Việt phóng tác.
Trên các chủ đề gần gũi với đời sống.
Tư duy, nếp nghĩ của người Việt.
Tôi không làm việc vì các con số thống kê.
Mang tính kỷ lục.
Mà đây là sự ghi nhận.
Của một tổ chức.
Và chúng tôi cũng rất là vinh dự và tự hào.
Tuy nhiên, con số kỷ lục.
Thì cũng không nên nói lên điều gì cả.
Nó chỉ là một con số thống kê thôi.
Chúng tôi chỉ muốn là một cuộc triển lãm.
Một cuộc trưng bày.
Quy tụ mang tính phổ quát.
Mang tính trên diện rộng.
Có những người làm nghề chuyên nghiệp.
Có những người mới vào nghề.
Có những người là master.
Những người từ thời quá khứ.
Những họa sĩ đang đương đại.
Thì tôi muốn một cái bức tranh toàn cảnh.
Đến công chúng yêu nghệ thuật.
Triển lãm là dịp giới thiệu.
Ghi nhận thành tựu sáng tác của các họa sĩ.
Nghệ sĩ sơn mài Việt Nam.
Đồng thời thể hiện sự quan tâm.
Sát cánh và hỗ trợ của trọn.
Đối với sáng tác sơn mài Việt Nam nói riêng.
Và sự phát triển thị trường mỹ thuật Việt Nam nói chung.